Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2019.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng tới dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm qua của Văn phòng Trung ương Đảng đã góp phần quan trọng vào thành tích chung của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân trong năm 2000.
Về những thuận lợi thách thức đặt ra trong năm 2019, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, chúng ta cần đoàn kết sáng tạo, tận tụy, chu đáo, tiếp tục phát huy truyền thống, tuyệt đối trung thành giữ vững nguyên tắc công tác, thực hiện thật tốt lời dạy của Bác Hồ.
Văn phòng Trung ương giúp cho cơ quan lãnh đạo đầu não nắm tình hình trong toàn Đảng, cho nên phải luôn nâng cao tinh thần trách nhiệm, năng lực công tác và giữ bí mật.
Văn phòng Trung ương Đảng xác định năm 2019 tiếp tục bám sát chương trình làm việc của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2019 để xây dựng và tổ chức thực hiện chương trình làm việc hàng tuần, tháng, quý của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tham mưu đề xuất kịp thời những vấn đề cần bổ sung chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2020.